Nằm dưới chân đèo Khau Phạ, tứ đại đỉnh đèo của Việt Nam, mảnh đất Tú Lệ thuộc huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Không chỉ nổi tiếng bởi những cây trẻ cổ thụ hàng trăm năm tuổi trên đỉnh suối Giàng, Sủng Đô.
Mà nơi đây còn níu chân du khách mỗi khi vào mùa nếp tang.
Sản xuất nếp tan không chỉ giúp nâng cao đời sống của bà con dân tộc Thái nơi đây.
Mà làng cốm Tú Lệ cũng đã trở thành một điểm đến hấp dẫn của du khách.
Bởi nét đặc trưng trong văn hóa ẩm thực của địa phương.
Tiết trời mát mẻ của những ngày chuyển mùa từ hạ sang thu đã thu hút nhiều người đến với cung đường Tú Lệ, Mù Cang Chải.
Dừng chân tại chân đèo Khau Phạ, du khách đã nghe nơi bản Nà Lóng vang lên tiếng chày giã cốm của đồng bào Thái. Nó cốm ở đây là nó ngon, nó dẻo, nó thơm. Thì cái đất Tú Lệ này là cái nếp Tú Lệ là nó ngon, ăn cốm ở đây thì nó thơm.
Ngày nào gia đình chị Lường Thị Nhất cũng làm gần 30 kg cốm mà không đủ bán.
Khách du lịch qua đây có khi phải ngồi chờ cả giờ đồng hồ mới hoàn thiện được mẻ cốm.
Nhưng lại rất hào hứng và thích thú vì được tự tay tham gia vào từng công đoạn làm cốm.
Dọc hai bên đường quốc lộ đoạn qua thôn có tới trên 40 hộ có cối giã cốm.
Khu vực này đã được du khách đặt cho cái tên khác là làng Cốm.
Mỗi ngày em làm được 10 đến 20 cân cốm.
Giá lên đâu bán lên đấy.
Nhiều khi khách về đợi không bán, không đủ để bán.
Giá cốm năm nay cao hơn mọi năm, bán rất nhanh, không bao giờ để tồn cốm.
Nhà em dựng thêm rạp rồi chuẩn bị hai cái cối để khách du lịch vào giã cùng gia đình.
Đến với Tú Lệ thưởng thức hương vị ngọt ngào của cốm mới.
Dẻo thơm của xôi nếp, không khí trong lành của thiên nhiên nơi đây.
Sẽ mang đến cho du khách những trải nghiệm thú vị.
Cùng tận hưởng cuộc sống bình yên hiếu khách.
của nhà nhà cốm
Bào Thái nơi đây cùng thả mình vào dòng suối khoáng nóng.
Nghỉ ngơi trong những ngôi nhà sàn bên cánh đồng nếp tan tỏa hương ngào ngạt.
Vẻ đẹp hoang sơ kỳ bí của dòng Nậm Lung, Nậm Có, Động Tiên Nữ.
Sẽ là những điểm dừng chân hấp dẫn du khách trên hành trình du lịch lên Tây Bắc.